Thực ra thì chúng ta không nên nói cái chuyện lấy tiền của ai đó.
Bởi vì là tiền nó chỉ là một cái công cụ để trao đổi trong xã hội.
Để nó đánh giá cái giá trị dịch vụ mà một người đưa đến cho một người khác.
Thế thì ở đây là cả hai bên đều đang hỗ trợ khác nhau.
Cả hai bên đều đang hỗ trợ lẫn nhau.
Các khách hàng họ cần cái dịch vụ của chúng ta.
Và bản thân chúng ta phải cung cấp dịch vụ đó cho khách hàng.
Rất là nhiều các mối quan hệ đan xen rắc rối với nhau.
Người này sống dựa vào người kia.
Và điều quan trọng là người nào mang lại cái lợi ích nhiều nhất cho người khác.
Người đó cũng sẽ lại là cái người rút được nhiều cái lợi ích.
Từ cái cuộn len của xã hội về nhiều nhất.
Ngành tạp chí nói chung đang khai thác vào nhóm độc giả cực kỳ khó tính.
Dân số, song nắm giữ 80% tài sản của thế giới để tồn tại.
Do đó, không chỉ chuyên sâu về nội dung từng bài viết.
Mà định hướng từng tạp chí phải nằm trong lĩnh vực chuyên biệt.
Còn gọi là các lĩnh vực ngách.
Nhiều người Việt bắt đầu quan tâm tới những giá trị về phi vật thể.
Những giá trị về tinh thần, những giá trị về nghệ thuật.
Tôi nghĩ rằng là Việt Nam vẫn đang rất thiếu những cái tạp chí chuyên sâu.
Không phải chỉ có thời trang mỹ thuật, khảo cổ học.
Mà nó sẽ còn có những tạp chí chuyên sâu về như đồng hồ.
Như là du thuyền gần đây cũng đã xuất hiện.
Chúng tôi cũng có một tạp chí về du thuyền.
Những tạp chí về chơi golf hay là những tạp chí về tennis.
Thì cũng sẽ dù xuất hiện trên Facebook, trên fanpage.
Mà các tạp chí nó sẽ cũng đi vào các hướng chuyên sâu như Art Republic chúng tôi đã làm.
Mô hình đế chế như Sunflower xây dựng vẫn áp dụng được để tạp chí tồn tại.
Đặc biệt khi các tòa soạn đang nhắm vào thị trường ngách như đề cập.
Khi đã sở hữu những kiến thức chuyên sâu về lối sống, sản phẩm thượng lưu trong các tạp chí chuyên biệt.
Thì các chủ biên có thể cộng hưởng kiến thức đó để nâng tầm những sản phẩm khác trong cùng hệ sinh thái.
Bên cạnh việc mà mình truyền bá thông tin.
Nó là một cái kênh để mình làm thương hiệu.
Thì thật ra là những thương hiệu mà cao cấp luxury hiện nay á.
Và bên cạnh những nghệ sĩ, họ rất cần lên tạp chí thời trang.
Tại vì sao? Tại vì đó là một cách để họ làm thương hiệu.
Và họ muốn upgrade, là họ muốn nâng cấp bản thân và tên tuổi của mình lên.
Thì đây là một cái mối quan hệ mà Vĩnh nghĩ là hai bên.
Người ta gọi là hợp tác win-win, là hai bên đều có lợi.
Trong suốt 2 thập kỷ chị đã gắn bó với ngành truyền thông này.
Thì Ngọc Ánh cũng đã thấy được rất là nhiều cái thành công của chị.
Nhưng bên cạnh đó thì có những cái gọi là lần thất bại nào.
Mà chị cảm thấy là khắc cốt ghi tâm trong cái bước đường sự nghiệp gắn bó với truyền thông của chị không ạ?
Nói đến thành công thì có lẽ là thất bại sẽ nhiều hơn thành công.
Thất bại nhiều hơn rất là nhiều.
Nhưng thường đó là chúng ta trong hàng chục cái thất bại mà có được một cái thành công đã là may mắn.
Thế thì may mắn của tôi là có lẽ là đi đầu trong cái truyền thông hiện đại tại Việt Nam.
Tôi có thể đưa ra được những cái ấn phẩm mà nó tạo được một chút tiếng tăm trong xã hội mình.
Thành công lớn nhất tạo ra được cái đế chế truyền thông của Hoa Mặt Trời.
Nhưng mà cũng ngược trở lại đó.
Thì các ấn phẩm những năm qua nó cũng từ từ biến mất dần.
Những ấn phẩm của báo chí in.
Có thể nói đó là sự không thành công.
Nhưng mà ngược trở lại.
Thành công đối với tôi là vui.
Vì thế cho nên là trong quá trình làm những cái ấn phẩm này.
Tôi được sáng tạo, tôi được thỏa chí với những cái ý nghĩ mới, những cái sáng tạo mới của mình.
Thì đối với tôi đó là thành công.
Và mỗi một ngày nếu như chúng ta đều có thể vui với công việc của mình.
Đó là thành công.
Cái câu này là cái câu anh hỏi riêng cho Ngọc Ánh.
Nhưng mà cũng chia sẻ với quý vị là.
Chị có thể nói ra được năm cái điều mà chị tâm đắc mà đưa Sunflower.
Đến trong hai thập kỷ qua đến giờ này.
Vẫn rất là thành công rực rỡ.
Thì chị có thể chia sẻ năm cái bí quyết thành công.
Sao không hỏi là 5 bí quyết để thất bại đi?
Tại vì tôi thất bại thì nhiều lắm.
Thất bại là gì?
Luôn luôn đi quá sớm so với thời cuộc.
Người ta thì hay nói rằng là người tiên phong là thành công.
Nhưng mà không phải đâu.
Nếu như mà chúng ta đánh giá thời điểm không đúng.
Mà chúng ta đi quá sớm.
Thì chắc chắn chúng ta cũng chết.
Một điều thứ hai.
Luôn luôn muốn hoàn hảo quá.
Chúng ta luôn luôn chúng ta có hai khía cạnh của nó.
Một bên chúng ta phải rất rất rất là hoàn hảo.
Bởi vì hoàn hảo thì sẽ tạo chất lượng.
Sẽ đưa đến cái đẹp.
Nhưng về mặt khác.
Nếu như lại đòi hoàn hảo quá.
Mà lại bỏ đi những cái.
Yếu tố khác để cân bằng lại với cái đấy.
Thì nó cũng không phải là cái tốt.
Và vì thế tôi là một người yêu cái đẹp.
Và những người mà yêu cái đẹp đó.
Cũng giống Ánh vậy thôi.
Chúng ta luôn luôn thích sự hoàn hảo, đúng không?
Nhưng mà chính bởi vì là khi mà quá hoàn hảo.
Thì cứ quá quan tâm đến tiểu tiết.
Và chính khi chúng ta quá quan tâm đến tiểu tiết.
Thì chúng ta có thể bỏ qua cái bức tranh lớn.
Tức là không được bảo thủ.
Và không được cố chấp. Đúng.
Thế nhưng có một điều nữa mà cũng muốn chia sẻ là gì?
Sự siêng năng.
Mới tuần trước thôi chúng tôi có.
Một cái cuộc họp với lại các bạn.
Ở trong công ty.
Và có một số bạn đã rời công ty trước đây và bây giờ quay trở lại.
4-5 năm em quay trở lại.
Em vẫn thấy một điều.
Ở công ty chúng ta sao làm việc vất vả quá.
Làm nhiều quá.
Ở những nơi khác không có phải làm nhiều như thế đâu.
Tại sao chúng ta cứ phải làm nhiều quá như vậy?
Thì tôi có chia sẻ với các bạn một điều như thế này.
Cha ông ta đã dạy.
Muốn ăn thì lăn vào bếp.
Covid có thể là một cái đại họa.
Nhưng Covid cũng chính là một cơ hội.
Nó dạy cho chúng ta một điều rằng là.
Cuộc sống của chúng ta không phải lúc nào cũng mỹ mãn như thế.
Khủng hoảng có thể đến bất cứ lúc nào.
Khó khăn có thể đến bất cứ lúc nào.
Và càng khủng hoảng, càng khó khăn.
Thì chúng ta càng phải kiên trì.
Càng phải chăm chỉ.
Càng phải vượt qua cái đó.
Và cuộc khủng hoảng chính là cái cuộc sắp xếp lại trật tự của xã hội.
Trật tự của thế giới.
Người nào siêng năng.
Người nào kiên định.
Người nào vượt qua được cái khủng hoảng này.
Người đó sẽ thắng.
Còn người nào mà thất chí.
Người nào bỏ bê công việc.
Người nào buồn.
Người đó sẽ là người thua trong cái cuộc chơi này.
Xin cảm ơn chị Hương đã dành thời gian cho Bí mật thành công.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình.
Và hẹn gặp lại quý vị tối Chủ nhật tuần sau.